Hôm nay mùng 9 tháng 1, ngày làm việc thứ hai của phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử tiếp tục phần xét hỏi các bị cáo để làm rõ các tình tiết của vụ án.
Sau khi hội đồng xét xử hỏi quyền lợi nghĩa vụ những người có liên quan, Vũ Hồng Chương.
Cựu trưởng ban quản lý dự án nhiệt điện Thái Bình II và một số bị cáo khác về sai phạm trong hợp đồng số 33.
Đại diện Viện Kiểm sát và luật sư đã thẩm vấn bị cáo Đinh La Thăng về việc chỉ định PV.
Làm tổng thầu. Bị cáo Đinh La Thăng nói công ty của Trịnh Xuân Thanh đã làm một số dự án tương tự với tư cách liên danh nhà thầu.
Còn PVC chưa từng thực hiện với vai trò tổng thầu.
Đến hết năm 2010, PVC lãi 1.000 tỷ nên vẫn đủ khả năng nhận thầu dự án nhiệt điện Thái Bình II.
Về việc PVC lâm vào cảnh khó có khả năng thanh toán tại một thời điểm nhất định là chuyện bình thường và việc cân đối dòng tiền mới là quan trọng nhất.
Trước câu hỏi của Viện Kiểm sát, luật sư, bị cáo Thăng khẳng định luôn nhận trách nhiệm là người đứng đầu.
Tuy nhiên, căn cứ quy định pháp luật, trách nhiệm hội đồng thành viên, tổng giám đốc và các phó tổng giám đốc được thực hiện theo quy định pháp luật.
Và do sốt ruột về tiến độ dự án nhiệt điện Thái Bình II, bị cáo Đinh La Thăng thừa nhận đã nôn nóng, quá quyết liệt trong chỉ đạo ép tiến độ cấp dưới.
Cũng tại phiên tòa chiều nay, hội đồng xét xử thẩm vấn về việc tham ô số tiền 13 tỷ đồng của PVC, bị cáo Trịnh Xuân Thanh phủ nhận cầm tiền tỷ từ cấp dưới.